Đánh giá về hệ thống chính sách tiền lương ở khu vực công chức, viên chức hiện nay.
Nhiều chuyên gia nhận định chưa đảm bảo công bằng, chưa đủ sống và không theo vị trí công việc.
Chính vì vậy, chính phủ quyết tâm thực hiện cải cách tiền lương để giải quyết vấn đề này.
Trong đó nhấn mạnh điểm mấu chốt là lựa chọn đúng người, đúng vị trí việc làm.
Đảm bảo người lao động có thể sống được bằng lương.
Làm việc từ năm 1995 đến nay đã 22 năm.
Hiện tất cả mọi khoản lương, chế độ phụ cấp của chị Nguyễn Thị Thu Hà.
Cán bộ công chức tư pháp hộ tịch tại phường Láng Thượng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Vẫn chỉ dừng ở mức hơn 5 triệu đồng.
Thu nhập này phản ánh một thực tế nhức nhối của phần lớn công chức tại Hà Nội.
Một trong những địa phương có giá cả sinh hoạt cao nhất nước.
Nhưng lương dường như không đủ bảo đảm đời sống hàng ngày.
Tôi làm 8 tiếng hành chính như vậy mà cảm thấy là cũng vẫn chưa hết giờ hành chính.
Mà vẫn không hết khối lượng công việc của mình được giao.
Bản thân tôi là công chức tư pháp hộ tịch nhưng lại kiêm nhiệm thủ quỹ của Ủy ban nhân dân phường.
Công việc của cán bộ thủ quỹ cũng đòi hỏi rất là nhiều thời gian công sức.
Tổng số lương thu nhập hiện nay tôi đang được lĩnh về một tháng là 5.300.000 đồng.
Thiết nghĩ với cái mức lương như vậy và với khối lượng công việc mà chúng tôi đang phải cố gắng.
Để hoàn thành nhiệm vụ chuyên môn của mình được giao.
Thì tôi nghĩ là rất khó khăn đối với cán bộ công chức cơ sở.
Cán bộ công chức ngoài nhiệm vụ chuyên môn còn kiêm nhiệm nhiều việc.
Theo các chuyên gia, mức lương quá thấp như vậy sẽ không đủ động lực để cán bộ làm việc hết năng suất.
Một số chỉ làm việc cầm chừng, tương ứng với mức lương mà họ lĩnh nhận.
Đó cũng là một phần nguyên nhân dẫn đến tình trạng có cán bộ công chức sáng xách cặp đi.
Chiều cắp ô về, thậm chí đã có nhiều trường hợp viết đơn xin ra khỏi biên chế.
Phải đảm bảo được đời sống cho người lao động.
Không phải vì câu chuyện này mà để người ta lâm vào cái tình cảnh là tiền lương thì thấp mà đời sống khó khăn.
Sau khi thực hiện được vấn đề này thì con đường cải cách tốt nhất của chúng ta.
Là phải cải cách hệ thống tiền lương.
Nó là thị trường lao động cho tất cả những người lao động ở trong cả khu vực công và khu vực tư.
Nghỉ việc, xin nghỉ việc ở trong các khu vực công, ở các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Để ra tìm việc ở khu vực tư nhân để có cái thu nhập tốt hơn, phù hợp hơn với cái năng lực.
Và cái khả năng của họ thì tôi cho đấy là cái việc bình thường.
Cải cách tiền lương sẽ ổn định tâm lý cho cán bộ công chức, giúp họ yên tâm gắn bó với công việc.
Với nguồn quỹ ngân sách có hạn.
Sẽ có nhiều cán bộ tiếp tục phải kiêm nhiệm và một bộ phận cán bộ không thể thích ứng với đòi hỏi mới.
Như vậy, chỉ những người nào có năng lực thực chất và thái độ làm việc nghiêm túc.
Mới xứng đáng ngồi lại trong bộ máy quản lý nhà nước.
Với tâm lý nể nang, ngại động chạm, chỉ rõ ai không làm được việc là vấn đề không đơn giản.
Sắp xếp tổ chức bộ máy là liên quan đến con người.
Mà con người thì nó còn rất nhiều những vấn đề tác động ảnh hưởng.
Cho nên là phải vừa kết hợp với giáo dục chính trị tư tưởng, vừa phải có.
Cơ chế chính sách hợp lý đối với từng trường hợp cụ thể một.
Hiện đã có một số đơn vị mạnh dạn đề xuất được tự chủ về biên chế bộ máy hành chính.
Tự chủ về thu nhập của cán bộ.
Bên cạnh việc sắp xếp lại bộ máy, lựa chọn đúng người đúng việc, giảm gánh nặng cho ngân sách.
Hy vọng cải cách tiền lương sẽ có những cơ chế mang lại lợi ích cho người lao động.
Giúp họ yên tâm làm việc dù ở khu vực công hay tư.